Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Kinh tế tuần của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau khi bùng nổ vào năm 2021 với gần 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Vốn đầu tư vào start up Việt Nam đã giảm hơn 50% trong năm 2022.
Chỉ đạt 634 triệu đô la Mỹ và tiếp tục giảm vào năm 2020.
Lượng vốn sụt giảm phần lớn do khó khăn kinh tế toàn cầu và tâm lý thận trọng của các nhà đầu tư.
Nhưng Việt Nam cũng cần tiếp tục cải thiện để hấp dẫn và có sức hút đầu tư mạnh mẽ hơn.
Dòng vốn đầu tư mạo hiểm là đóng góp quan trọng để các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo trong nước phát triển.
Đồng thời cũng hỗ trợ cho việc chuyển đổi thành quốc gia công nghệ cao của Việt Nam.
Và đó cũng chính là nội dung sẽ được đề cập trong chương trình Kinh tế tuần hôm nay.
Xin trân trọng giới thiệu hai vị khách mời tham gia chương trình cùng chúng ta ngày hôm nay.
Xin giới thiệu ông Võ Xuân Hoài, Phó Giám đốc Trung tâm Đổi mới sáng tạo Quốc gia.
Và ông Phạm Anh Cường.
Chủ tịch Quỹ đầu tư Best.
Trước khi vào phần trao đổi thì thay mặt chương trình xin cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Và trước khi trao đổi thì xin mời hai vị khách mời cùng quý khán giả chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Năm 2023, các startup Việt đã thu hút gần 530 triệu đô la Mỹ.
Gần 100 quỹ đầu tư tham gia rót vốn.
Trong đó phần lớn đến từ.
Singapore, xếp sau là các quỹ đầu tư Việt Nam.
Vốn đầu tư tăng vào những ngành như công nghệ giáo dục hay công nghệ y tế đã giúp Việt Nam đứng thứ ba Đông Nam Á cả về số thương vụ lẫn giá trị đầu tư.
Các quỹ đầu tư đều đánh giá là Việt Nam tiếp tục có cái tiềm năng để chúng ta thu hút đầu tư vào trong lĩnh vực công nghiệp bán dẫn.
Trong lĩnh vực y tế và lĩnh vực năng lượng, đặc biệt là năng lượng hydrogen xanh.
Đây là cái lĩnh vực mà các đại biểu thấy chúng ta có nhiều cơ hội.
và đây là thời điểm chín mười để thu hút đầu tư
Để thu hút đầu tư. Hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của Việt Nam đóng góp tích cực vào nền kinh tế.
Theo ước tính thì doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo đã tạo ra 1,5 triệu việc làm và đóng góp khoảng 7% GDP cho nền kinh tế Việt Nam.
Và trong cái năm 2024 thì hệ sinh thái đổi mới Vietnam dự kiến sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Thì có một cái số xu hướng mà tác động đến sự phát triển của hệ sinh thái đổi mới sáng tạo Việt Nam trong năm 2022.
Thì chủ yếu là bao gồm chuyển đổi số và chuyển đổi xanh.
Thì người ta gọi đây là chuyển đổi kép.
Thì đây là một cái xu hướng toàn cầu.
Và Việt Nam cũng không có ngoại lệ.
Thì chuyển đổi số và chuyển đổi xanh sẽ tạo ra nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Đặc biệt là những cái lĩnh vực như là công nghệ cao, công nghệ thông tin, truyền thông và thương mại điện tử.
Nửa cuối năm 2023, số lượng thương vụ đầu tư vào các công ty công nghệ tăng lên so với nửa đầu năm.
Cho thấy dấu hiệu hồi phục của dòng vốn, mặc dù quy mô thương vụ nhỏ.
Dòng vốn tiếp tục lựa chọn Việt Nam, minh chứng cho sức hấp dẫn của hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Thời gian tới, chúng tôi sẽ tiếp tục đầu tư vào các công ty công nghệ trong các lĩnh vực y tế, khí hậu, giáo dục, fintech và năng lượng hydro.
Hệ sinh thái của Việt Nam trong năm 2024 sẽ có những cái điểm nhấn như sau.
Thứ nhất là theo tôi thì là số lượng doanh nghiệp khởi nghiệp sẽ tiếp tục tăng lên.
Với nhiều cái doanh nghiệp khởi nghiệp thành công.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng dự báo là tổng giá trị vốn đầu tư vào hệ sinh thái sẽ tiếp tục tăng lên.
Và đối với cái hệ sinh thái đổi mới sáng tạo của Việt Nam thì sẽ có những cái sự phát triển đồng đều hơn với sự tham gia của nhiều thành phần, nhiều doanh nghiệp đến từ nhà đầu tư, đến từ cơ quan quản lý nhà nước. Theo báo cáo chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu 2023, Việt Nam tăng 2 bậc lên vị trí thứ 46 trên 132 quốc gia và nền kinh.
với sự tham gia của nhiều thành phần nhiều doanh nghiệp đến từ nhà đầu tư đến từ cơ quan quản lý nhà nước

là một trong bảy quốc gia thu nhập trung bình đã được nhiều tiến bộ nhất về đội mới sáng tạo
Vừa qua thì là được đánh giá là một cái năm thành công sau cái giai đoạn khó khăn của Covid và cũng như là những cái khủng hoảng kinh tế.
Toàn cầu thì Việt Nam là một trong những cái điểm sáng trên thế giới về thu hút đầu tư nước ngoài, đặc biệt là đầu tư thu hút đầu tư cho công nghệ cao.
Cho lĩnh vực đổi mới sáng tạo. Thì liên quan đến thu hút đầu tư chung thì theo số liệu của Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Thu hút đầu tư nước ngoài của Việt Nam trong năm vừa qua thì được đánh giá là một trong những quốc gia.
Mà có khả năng thu hút vốn đầu tư nước ngoài rất là tốt và điểm sáng của thế giới và cũng như khu vực.
Trong thu hút đầu tư nước ngoài. Thì điều đấy cho thấy rằng là với cái sự khó khăn chung của thế giới nhưng mà Việt Nam vẫn.
Có sự tăng trưởng trong cái thu hút đầu tư chung, thì trong đó liên quan đến cái việc đầu tư cho đổi mới sáng tạo.
Và công nghệ cao ấy, cái tỷ lệ đầu tư cho công nghệ cao và đổi mới sáng tạo là chiếm một tỷ trọng khá là lớn.
Đặc biệt cho cái phần sản xuất chế biến chế tạo. Năm 2022 thì Việt Nam thu hút được khoảng hơn 600 triệu đô.
Nhưng mà năm vừa rồi thì chúng ta đã giảm xuống khoảng hơn 529 triệu đô. Mặc dù thì cái tỷ số lượng này.
Thì có giảm so với năm 2022, tức là giảm khoảng 17%. Tuy nhiên so với thế giới thì trong năm vừa qua.
Tổng giá trị đầu tư là giảm 35% thì chúng ta chỉ khoảng một nửa thôi. Và thứ hai về cái tổng số lượng.
Dự án đầu tư thì chúng ta cũng giảm khoảng 9%, tức là năm 2022 là khoảng 134 dự án, thì năm 2023 là chúng ta.
Có khoảng 122 dự án thì giảm khoảng 9%, trong lúc thế giới là giảm khoảng 27% tổng số dự án được đầu tư.
Thì chúng ta chỉ giảm khoảng 1/3. Điều đấy cho thấy thì các nhà đầu tư trên thế giới cũng như là.
Các nhà đầu tư mạo hiểm vẫn quan tâm lớn vào cái thị trường Việt Nam.
Và cái dòng vốn cũng được ưu tiên vào trong các cái lĩnh vực về đổi mới sáng tạo, về sức khỏe, về y tế, giáo dục.
Về nhân sự, về du lịch khách sạn và cũng như là đối với các cái lĩnh vực về tăng trưởng xanh, chuyển đổi số.
Và ứng dụng các cái công nghệ mới nổi như là AI và cũng như là trí tuệ nhân tạo và chip bán dẫn. Vâng.
Nhìn vào bức tranh đầu tư mạo hiểm năm vừa qua thì theo ông Phạm Anh Cường, xu hướng hồi phục của dòng đầu tư.
Và tâm lý thận trọng của nhà đầu tư.
Có được cải thiện rõ nét hơn so với báo cáo trong năm ngoái hay không ạ?
Dạ vâng, chắc chắn là sẽ được cải thiện trong thời gian tới đây ạ.
Tại vì chúng ta có thể nhìn thấy rõ là bức tranh về kinh tế, mọi thứ thì suy thoái nó là cái chu kỳ.
Và khi đã qua chu kỳ rồi thì nó sẽ tăng trưởng trở lại.
Đấy là cái nhịp đầu tiên.
Cái thứ hai nữa là bản chất thì là hiện nay các startup ở Việt Nam cũng đã nội lực đẩy mạnh trong những năm vừa rồi.
Thì bắt đầu phát huy được cái hướng để mà scale up ra với các thị trường quốc tế.
Thì rõ ràng là khi mà đón đón được các làn sóng, gần như là các bạn đã tự vươn mình trong khó khăn.
Thì đến khi mà thị trường bung ra thì các bạn sẽ đón được rất nhiều các cái cơ hội mới.
Và đương nhiên làn sóng đầu tư thì sẽ hút được trong thời gian tới đây thôi.
Và cái này thì nó cũng là cái chuyển mình tất yếu về chuyển đổi từ chuyển đổi số xanh.
Đến chuyển đổi công nghệ số để giúp cho các startup chạm gần với thế giới hơn.
Vâng, như ông Hoài có nhắc đến con số mà các công ty khởi nghiệp của Việt Nam thu hút được trong năm hai nghìn.
Thì chỉ là 529 triệu đô la Mỹ.
Con số này thì cụ thể là giảm 17% so với năm trước, đúng không ạ?
Nguyên nhân của sự sụt giảm này là gì thưa ông Võ Xuân Hoài?
Thứ nhất là về nguyên nhân chung về cái biến động của nền kinh tế toàn cầu.
Thì cái đấy là cũng tác động rất là mạnh đến cái nền kinh tế của Việt Nam.
Trong bối cảnh là hội nhập kinh tế ngày càng sâu rộng của Việt Nam.
Thứ hai thì Việt Nam mình cũng có những cái khó khăn riêng của nền kinh tế.
Trong giai đoạn vừa rồi thì các cái doanh nghiệp cũng có nhiều cái khó khăn.
Nên cái việc đầu tư cho doanh nghiệp khởi nghiệp nó cũng có sự sụt giảm.
Thứ hai là các cái cơ chế chính sách của chúng ta.
Mặc dù đã có những cái sự cải thiện rất là lớn và rất là nhiều tổng thể.
Tuy nhiên, so với cái sự cạnh tranh với các quốc gia trong khu vực.
Thì chưa phải là sự cạnh tranh.
Chính vì thế thì trong cái thời gian tới chúng ta vẫn phải tiếp tục.
Cải thiện cái môi trường kinh doanh, môi trường đầu tư.
Và các cái cơ chế để cho các cái nhà đầu tư.
Khi tham gia đầu tư và thoái vốn.
Hoặc các cái doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo nó thuận lợi hơn.
Tôi nghĩ rằng là Việt Nam bên cạnh những cái khó khăn chung của thế giới.
Thì những cái khó khăn của Việt Nam cũng cần phải được khắc phục.
Nhiều hơn trong cái thời gian tới.
Vâng, thưa ông Cường, thế còn ở góc nhìn của ông.
Thì ông thấy cái nguyên nhân của sự sụt giảm này là gì ạ?
Thực ra là chúng ta sẽ đánh giá cả về bên phía nội lực và ngoại lực.
Nếu nói về ngoại lực thì chúng ta cũng nhìn thấy rõ là bức tranh.
Về suy thoái kinh tế nó ảnh hưởng chung cho tất cả các quốc gia.
Và tất cả các doanh nghiệp trên phạm vi toàn cầu.
Nói về nội lực thì ở đây phải nói rõ là.
Vì là các doanh nghiệp phải tiếp cận nhanh đối với các cái xu hướng.
Đặc biệt chúng ta sẽ nhìn thấy là từ các xu hướng robotics hay là AI.
thì rõ ràng là doanh nghiệp nào đi nhanh trước thì doanh nghiệp đấy sẽ chiến thắng
Doanh nghiệp nào đi chậm thì đương nhiên là sẽ không còn cơ hội nữa.
Thế chính ra vậy là chúng ta phải xét cả trên yếu tố ngoại lực và nội lực.
Và nếu mà nói ngoại lực là ảnh hưởng chung.
Thì nội lực lại là cái doanh nghiệp Việt Nam cần phải học hỏi rất là nhiều.
Và cái đấy cũng là cái mà các doanh nghiệp đã phải chủ động hơn.
Về cái việc là tự nghiên cứu và đào sâu hơn.
Về các cái mô hình kinh doanh cũng như là tung ra các sản phẩm.
Mà nó khớp được với thị hiếu của người tiêu dùng.
Tại vì chúng ta sẽ thấy là thị hiếu bây giờ mọi người đều hướng đến smart, thông minh.
Và đòi hỏi cái sự tốc độ rất là nhanh.
Nên là những startup nào mà gần như không theo kịp cuộc chơi đó.
Thì buộc lòng sẽ phải dừng lại.
Và cuộc chơi thì chúng ta hiểu là rất fair cho tất cả số đông.
Nên chính do vậy là các bạn sẽ phải cố gắng nỗ lực rất là nhiều.
Để mà cải thiện về bức tranh về thu hút nguồn vốn cho chính doanh nghiệp của mình.
Và cũng luôn luôn đòi hỏi cái tự.
Tự lực được, vì bản chất chúng ta thấy là ngay trong Covid cũng là một cái thử lửa rồi.
Thì bây giờ suy thoái cũng là cái là thử lửa lần thứ hai thôi.
Còn sau cái hai lần gọi là thử lửa đấy mà các bạn bứt phá được.
Thì chắc chắn các bạn sẽ phát triển rất là bền vững.
Như ông Hoài có đề cập đến là con số thu hút nguồn vốn start up trên toàn thế giới.
Là có sụt giảm đến 35% trong năm vừa qua đúng không ạ?
Vậy thì dù với số vốn có sụt giảm.
Thì tuy nhiên so với thế giới thì con số của Việt Nam.
Vẫn là có dấu hiệu.

Bối cảnh khó khăn chung của nền kinh tế toàn cầu.
Vậy điều gì đã giúp start up Việt Nam thu hút thêm các dự án mới?
Thưa ông Hoài. Thứ nhất là chúng ta cùng tiếp cận hai góc độ.
Đối với góc độ của nhà nước.
Thì chúng ta cũng đã có những cái cải thiện nhất định.
Trong cái môi trường đầu tư kinh doanh.
Trong các cái cơ chế chính sách.
Để thúc đẩy hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Thứ hai thì cũng có sự đầu tư cho các cái hệ thống hạ tầng.
Để đảm bảo được các cái hoạt động của doanh nghiệp khởi nghiệp.
Có thể là tiếp cận với thị trường quốc tế nó thuận lợi hơn.
Thứ ba là chúng ta cũng có tập trung để hỗ trợ phát triển cái nguồn nhân lực.
Cho cái hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Và nữa thì hiện nay các cái doanh nghiệp startup.
và các cái doanh nghiệp khởi nghiệp
Họ cũng đã tự nâng cao năng lực của chính mình.
Và họ cũng tiếp cận các cái công nghệ mới.
Đặc biệt là như anh Cường có nhắc đến.
Thì hiện nay là chúng ta cũng có rất là mạnh.
Trong cái lĩnh vực AI hay là lĩnh vực về chip bán dẫn chẳng hạn.
Thì Việt Nam cũng tiếp cận rất là nhanh so với cái nhu cầu của thế giới.
Thưa ông Cực, quan điểm của ông thế nào ạ?
Tại sao các doanh nghiệp start up Việt Nam?
Lại có thể thu hút thêm được các dự án mới trong thời gian qua?
Thực ra thì với các cái dự án mới.
Thì chúng ta cũng thấy đấy là một điều rất là đáng mừng.
Vì các bạn đã bắt đầu nghiên cứu sâu.
Và giải pháp triệt để những vấn đề mà trong xã hội cần.
Và đấy cũng là cái mà bản thân là chúng ta thấy là.
Các cái làn sóng từ chuyển đổi số đến chuyển đổi xanh.
Đã phủ rộng rất là nhiều trên các địa phương.
Không chỉ ở các thành phố lớn.
Mà ngay cả các địa phương đã gần như thấm nhuần được cái tư tưởng đó.
Và các bạn rất là dám dám thử.
Trên cả cái mô hình quy mô nhỏ đó.
Rồi trang trại hữu cơ.
Thì đấy là những cái mà chúng ta thấy là sự chuyển biến rất là tích cực.
Và sẵn sàng ứng dụng robotics để đưa vào các việc phân bón.
Và đấy là cái mà chúng ta nhìn hiện hữu hàng ngày luôn.
Và đấy là điều rất là đáng mừng.
Và đấy cũng là cái mà nhà đầu tư người ta nhìn thấy được.
Những sự thay đổi của nền kinh tế Việt Nam.
Thì sẵn sàng người ta cũng đầu tư ạ.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Ở phần đầu của chương trình. Dạ.
Thưa quý vị, năm 2000.
Lượng vốn đầu tư mạo hiểm.
Vào thị trường Việt Nam giảm 17%.
Số quỹ đầu tư tham gia giảm gần 30.
so với năm hai nghìn hai mươi hai
Tuy nhiên, mức giảm giá trị vốn.
Đã thấp hơn đáng kể so với mức trung bình 35.

Theo các quỹ đầu tư, việc gọi vốn.
Trong vòng một năm tới sẽ khó khăn hơn.
So với giai đoạn trước.
Nhưng Việt Nam tiếp tục được đánh giá là quốc gia.
Có hệ sinh thái đổi mới sáng tạo năng động.
Trên bản đồ đầu tư mạo hiểm toàn cầu.
Nhờ tốc độ phát triển nhanh chóng.
Của nền kinh tế số.
Và sự tăng trưởng mạnh mẽ của lĩnh vực công nghệ.
Như hai vị khách mời đã chia sẻ.
Và cùng với đó là bước tiến đáng kể.
Trong việc tạo ra môi trường pháp lý.
Thuận lợi hơn cho khởi nghiệp.
Và thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Kính mời quý vị khán giả cùng hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngắn.
Ngay sau đây.
Genetica, một startup Việt hoạt động.
Trong lĩnh vực y tế, công nghệ gen.
Được thành lập tại Mỹ, sau đó chuyển về Singapore.
Giờ đây Genetica quyết định đến Việt Nam.
Hồi trước mình vẫn hay có một cái formula.
Một cái công thức rằng là.
Một bạn engineer của Mỹ chẳng hạn.
Thì bằng 3 engineer của Việt Nam.
Kể cả vấn đề tiền lương cho đến cái khả năng.
Mà gọi là phát triển phần mềm.
Sau đấy một vài năm thì mình nhận thấy rằng là.
Dần dần thì cái khoảng cách.
Đã được thu hẹp lại rất nhiều.
Nên chính vì vậy, một trong những quyết định quan trọng nhất.
Là về Việt Nam thì nguồn lực.
Nguồn nhân lực là rất là dồi dào, phong phú.
Và có thể phát triển được rất là tốt.
Đặc biệt là tốt hơn hẳn Singapore và Indo.
Hiện giờ chính phủ Việt Nam đang đưa ra.
Chính sách mình nghĩ là rất tốt.
Nhanh và hợp lý.
Còn bây giờ mình vẫn đang mong đợi.
Là vấn đề execution, có nghĩa là mình thực hiện.
Nó như thế nào. Là một điều tiên quyết nữa là.
Mình nhận thấy là sự đồng lòng.
Không chỉ đến từ chính phủ.
Mà đến từ những công ty.
Ví dụ như là các công ty làm về trí tuệ nhân tạo.
Hoặc là các nhà nghiên cứu.
Của Mỹ đi về Việt Nam.
Thì mình nhận thấy là đang có một sự đồng lòng.
Đồng lòng rất là lớn và mình nghĩ.
Thấy rằng là đây là cơ hội.
Quỹ đầu tư mạo hiểm toàn cầu.
Tập trung thúc đẩy công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Tại thị trường Đông Nam Á đã hỗ trợ thành công.
Cho nhiều dự án lớn như Carousell, Xendit.
Cho biết sẽ tiếp tục tăng đầu tư.
Tại thị trường Việt Nam trong những năm tiếp theo.
Trong thập kỷ qua.
Các dự án Golden Gate đã đầu tư hơn.
Chục dự án khởi nghiệp tại Việt Nam.
Giờ đã tăng lên hơn 50 triệu đô.
Đây là một môi trường đầu tư rất tốt.
Và chúng tôi rất tin tưởng vào sự phát triển này.
Có thể trong 10 năm tới.
Chúng tôi sẽ đầu tư nhiều hơn.
Gấp đôi hoặc gấp ba.
Trong bối cảnh sụt giảm chung của vốn đầu tư mạo hiểm toàn cầu.
Các công ty công nghệ cần gọi thêm vốn trong vòng một năm tới.
Sẽ chịu nhiều thách thức hơn so với giai đoạn trước.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn có những điểm sáng hấp dẫn.
Đối với các nhà đầu tư.
Như dân số 100 triệu.
GDP bình quân đầu người 7.500 đô la Mỹ.
Tăng trưởng GDP 7%.
GDP 760 tỷ đô la Mỹ.
Tỷ trọng nền kinh tế số 30% GDP.
Tổng giá trị nền kinh tế số 200 tỷ đô la Mỹ.
Nhiều chính sách thuận lợi cho hoạt động đổi mới sáng tạo và công nghệ.
Cộng đồng khởi nghiệp ở Việt Nam rất là năng động và sôi động.
Nghĩa là mọi người biết là đây là một cái xu hướng cho tương lai.
Là để cho mình phát triển công ty của mình và phát triển quốc gia.
Là mình phải tập trung vào công nghệ.
Và thấy là ở Việt Nam mọi người đã hiểu biết việc đó.
Và tiếp thêm nữa là đã có những cái sự phát triển đi đúng hướng là về công nghệ.
Thị trường vốn Việt Nam đang ngày càng phát triển.
Đặc biệt là các thị trường chứng khoán.
Điều này tạo ra nhiều cái thuận lợi cho các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Huy động vốn để phát triển.
Và trong những năm vừa rồi.
Thì đối với cái việc mà phát triển thị trường vốn.
Thì nhà nước cũng đã ra nhiều cái cơ chế.
Nó rất là linh hoạt.
Thông qua những cái việc là gì, cho phép thành lập các cái quỹ đổi mới sáng tạo.
Và chúng ta cũng nên là có những cái cơ chế.
Pháp quy định rõ hơn về các cái quỹ về đổi mới sáng tạo.
Thì hiện nay chúng ta có cái nghị định 38 năm.
Về cái việc là quỹ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Tuy nhiên, hiện nay thì còn rất là hạn chế.
Chưa phát triển được nhiều.
Vì nó vướng nhiều cái mà vướng nhiều cái nghị định khác.
Để thúc đẩy hệ sinh thái và thu hút đầu tư vào đổi mới sáng tạo.
Chính phủ Việt Nam đang nghiên cứu và thông qua nhiều chính sách.
Nhằm tạo ra một môi trường thuận lợi.
Để các công ty đổi mới sáng tạo có thể phát triển mạnh mẽ và thu hút đầu tư.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành.
Thứ nhất là hoàn thiện cái thể chế, cơ chế chính sách.
Làm sao để tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi nhất.
Và đặc biệt là phối hợp với các bộ ngành trong cái lĩnh vực mà chúng ta thấy là có các tiềm năng.
Rồi chúng tôi sẽ tiếp tục hoàn thiện các quy định về thành lập quỹ đầu tư.
Làm sao có quỹ đầu tư này thành lập nhanh hơn.
Giải ngân vốn đầu tư tốt hơn.
Và thu hút nhiều cái lượng đầu tư lớn cho Việt Nam trong lĩnh vực này.
Trong đó phải kể tới nghị quyết số 98/2023 của Quốc hội.
Về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cho phép thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù nhằm thúc đẩy khoa học và công nghệ.
Cơ chế chính sách về đổi mới sáng tạo khởi nghiệp tại dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Với mục tiêu xây dựng Hà Nội trở thành trung tâm đổi mới sáng tạo hàng đầu của cả nước.
Tiến tới trở thành trung tâm khoa học công nghệ của Đông Nam Á.
Nghị định sửa đổi và bổ sung Nghị định số 94 của Chính phủ và các chính sách khác.
Hỗ trợ hệ sinh thái đổi mới sáng tạo tại nghị quyết số 119 của Quốc hội.
Về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Dự thảo chiến lược phát triển ngành bán dẫn.
Dự thảo chiến lược phát triển ngành năng lượng hydro.
Quyết định số 29 của Thủ tướng về ưu đãi đầu tư đặc biệt.
Đưa ra những quy định về ưu đãi đầu tư đặc biệt liên quan đến đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Thưa ông Phạm Anh Cường, ông đánh giá như thế nào về triển vọng thu hút đầu tư vào công nghệ và đổi mới sáng tạo của Việt Nam trong năm 2024 này ạ?
trong năm hai nghìn hai mươi bốn này thì có thể nói là chúng ta vẫn đang đánh giá
Vẫn đang bị ảnh hưởng của suy thoái kinh tế và đang là giai đoạn hồi phục sau suy thoái.
Và rõ ràng là các bạn làm khởi nghiệp ấy, đổi mới sáng tạo thì các bạn sẽ nhìn thấy rõ là.
Cái đầu tiên là các bạn phải sống đã, phải sống được đã, sau đó mới bài toán đến được sự nhân rộng và phát triển.
Nên chính ra vậy là câu chuyện là các bạn sẽ phải biết biết tận dụng tất cả những nguồn lực để các bạn có thể duy trì được bộ máy trước.
Sau đó xong thì bám được vào các cái cơ hội và các cái trend để mà từ đó các bạn sẽ scale up theo cái mạch đó.
Thế thì rõ ràng câu chuyện là bài toán của thu hút đầu vốn là cái điều rất là quan trọng.
Và các bạn sẽ luôn luôn bán mình dựa trên những cái tiêu chí mà do các nhà đầu tư đưa ra.
Rõ ràng ở đây ví dụ như là có thể chúng ta nhìn thấy rõ là xu hướng bây giờ mọi người đều hướng đến sự phát triển bền vững.
Là ngoài các bộ chỉ tiêu về tăng trưởng thì có một bộ tiêu chí liên quan đến phát triển bền vững là ESG.
Thì rõ ràng nó được ứng dụng trong tất cả các ngành, nó không chỉ ứng dụng cho nông nghiệp, nó ứng dụng cho cả về sản xuất.
Về cả cho các lĩnh vực về cả làm về máy móc cũng đều phải áp dụng về phát triển bền vững.
Vì con người chúng ta luôn luôn mong muốn là hướng đến sự phát triển toàn diện và cố gắng là để làm thế nào không ảnh hưởng vào các môi trường xung quanh.
Nên chính vì vậy là nếu như thời xưa là chỉ đảm bảo về tốc độ tăng trưởng thôi thì nay đã phải cán cân cả bài toán bền vững nữa.
Thì đấy là cái mà các startup sẽ cần phải chuẩn bị trước để đón được cái làn sóng đó trong năm 2024 và những năm tới đây.
Vâng, như ông Hoài đã nhắc tới ở phần đầu của chương trình đó ạ.
Thì nhiều chính sách đã được đề xuất nhằm tạo.
Ra môi trường để các công ty đổi mới sáng tạo có thể phát triển và thu hút đầu tư.
Cụ thể thì chúng ta có thể điểm qua như là nghị quyết số 98 về cơ chế đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh.
Dự thảo luật thủ đô sửa đổi.
Nghị quyết số 119 về thí điểm cơ chế đặc thù với thành phố Đà Nẵng.
Liệu những nghị quyết, những chính sách này có tạo ra động lực bứt phá mới cho thu hút đầu tư vào lĩnh vực này không?
Thưa ông Hoài. Các cái chính sách và thể chế mới để thúc đẩy cái hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp ở Việt Nam.
Chắc chắn sẽ có tác động rất.
và có tác động rất lớn cho năm hai nghìn hai mươi bốn cũng như trong thời gian tới
Thì đặc biệt là trong cái nghị quyết đặc thù cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta cũng thấy rằng là sau khi được ban hành.
Đã gỡ rất là nhiều cái khó khăn vướng mắc cho các nhà đầu tư.
Và cho các cái doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Hay là tại Đà Nẵng và thủ đô Hà Nội thì dự kiến sắp tới Quốc hội cũng sẽ thông qua.
Cái nghị quyết đặc thù của thành phố Đà Nẵng cũng như là luật thủ đô.
Thì hai cái dự thảo luật và nghị quyết của Quốc hội này.
Được kỳ vọng rất là lớn của cái cộng đồng đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Và tôi tin rằng với những cái sự chủ động và sự tích cực của nhà nước.
Trong cái việc tháo gỡ các cái khó khăn vướng mắc cho các doanh nghiệp tham gia.
Cũng như là các nhà đầu tư trong cái hệ sinh thái đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Thì trong cái thời gian tới, Việt Nam sẽ là một trong những quốc gia.
Tiếp tục có cái hệ sinh thái đổi mới sáng tạo hàng đầu khu vực.
Và có thể là tiệm cận với Singapore là cái quốc gia hiện nay đang có.
Là quốc gia đi đầu trong cái hệ sinh thái.
Thế còn ông Cường, ông đánh giá thế nào về những chính sách mà chúng ta đã triển khai trong thời gian vừa qua?
Thực ra nói về chính sách thì chúng ta thấy rằng Việt Nam đang làm khá là đồng bộ.
Ở trên quy mô các thành phố lớn và cả các tỉnh thành.
Đều đã áp dụng và dám mạnh dạn để đầu tư cho hoạt động khởi nghiệp.
Chỉ cái ở đây là chúng ta vẫn còn đang thiếu mất là cái luật đầu tư mạo hiểm.
Nên là cái đấy cũng là cái mà chính phủ sẽ cần phải làm xúc tiến thật sớm.
Cho cái việc để từ đó thu hút các nguồn vốn đến từ các nhà đầu tư thiên thần.
Các quỹ đầu tư hay các tập đoàn.
Trích ra các ngân sách để có thể đầu tư cho hoạt động khởi nghiệp.
Và cả thu hút được các làn sóng đầu tư từ quốc tế.
Có thể quan tâm hơn về các doanh nghiệp startup của Việt Nam.
Và đấy là cái mà mình nghĩ rằng là bản thân là nhà nước cũng đang nỗ lực rất là nhiều.
Để phổ biến các cái chính sách mới đó đến với cộng đồng doanh nhân.
Và cũng như là triển khai về các địa phương.
Xin ông giải thích rõ hơn để cho khán giả có thể hiểu.
Các nhà đầu tư thiên thần là gì ạ?
Các nhà đầu tư thiên thần đó chính là những mạnh thường quân mà bản thân là có vốn nhàn rỗi.
Nhưng rất rất thích, gọi là rất thích.
Về đầu tư khởi nghiệp.
Rất thích các hoạt động mới, trẻ, khởi nghiệp.
Nên là sẵn sàng trích ra một cái nguồn thu nhập của mình.
Để đi đầu tư cho các hoạt động khởi nghiệp.
Nên là gần như họ đang đầu tư dưới dạng cảm tính.
Chưa có luật.
Nhưng mà nếu mà chúng ta xong được cái luật về đầu tư mạo hiểm.
Thì chắc chắn là sẽ có cái cơ chế để giúp cho họ có thể vừa bảo toàn được vốn.
Mà cũng giúp cho họ yên tâm hơn khi gửi gắm tiền của họ vào cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Vâng, thưa hai vị chuyên gia là dù môi trường đầu tư kinh doanh.
Và hệ sinh thái khởi nghiệp trong nước liên tục được vận động.
Tuy nhiên thì xét trên góc độ khu vực thì vẫn còn cách xa so với Singapore và Indonesia.
Vậy Việt Nam sẽ cần tiếp tục cải thiện những yếu tố gì?
Để ngày càng có thể trở thành điểm đến cạnh tranh hơn của dòng vốn đầu tư mạo hiểm.
Thưa ông Hoài.
Theo tôi vẫn là câu chuyện về thể chế, về chính sách.
Một cái cơ chế đặc thù để thúc đẩy cái hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Hiện nay thì chúng ta cũng đã có rất là nhiều cái cơ chế chính sách.
Từ trong cái luật.
Hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Rồi có luật đầu tư và có các cái nghị quyết đặc thù của các địa phương.
Tuy nhiên thì nó vẫn chưa thể là một cái thể chế hoàn thiện.
Cho cái hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Và như đề cập của anh Cường thì hiện nay là chính phủ cũng đang giao cho Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Để nghiên cứu cái luật đầu tư mạo hiểm.
Để hỗ trợ cho các nhà đầu tư trong cái quá trình.
Đầu tư vào cái hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp ở Việt Nam.
Vâng, xin mời ý kiến của ông Cường ạ.
Vâng, thì về bản chất thì chúng ta thấy rằng là.
Cần cái nỗ lực đồng bộ của tất cả các bên.
Tất cả các chủ thể trong nền kinh tế.
Đầu tiên về phía chính phủ nhà nước liên quan đến các cái chính sách ban hành.
Tiếp cận hơn với các cái nhu cầu của doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cái thứ hai là liên quan đến các hiệp hội.
Các doanh nghiệp cố gắng làm trở thành những mắt xích quan trọng.
Để mà cấu thành tạo nên một cái hệ sinh thái bền vững.
Liên quan đến các việc các cái thông tin của các startup họ.
Đến đó họ biết, họ giao lưu.
Nhưng họ cũng là nơi vừa có tiếp cận để xúc tiến thương mại và kết nối đầu tư.
Rồi cả những cái đơn vị đến từ cả các trường đại học.
Cần phải có những cái chương trình chuyên biệt cho các sinh viên khởi nghiệp.
Đó thì rõ ràng ở đây nó là sự vào cuộc của tất cả các thành phần trong nền kinh tế.
Và Cường tin rằng là bức tranh đó đang ngày càng sáng dần lên trong tương lai.
Và đã thấy là chúng ta đã thấy một số tỉnh cũng đã rất là mạnh dạn.
Là làm trên những quy mô nhỏ thôi.
Nhưng đó cũng là cái biểu trưng rất là tốt để mà khơi gợi lên những cái thành phố thông minh.
Giống như Hà Nội bây giờ đang trực tiếp là thủ đô.
Thì chúng ta đang cố gắng xây dựng vươn mình trở thành một cái thủ đô thông minh.
Và đó là cái mà tôi nghĩ là sẽ là tín hiệu tích cực trong tương lai.
Vâng, có một con số rất đáng chú ý, thưa hai vị khách mời.
Năm vừa qua thì lĩnh vực y tế và giáo dục là lĩnh vực được đầu tư nhiều nhất.
Với con số vốn cao kỷ lục, tăng lần lượt là 391% và 107% so với cùng kỳ năm trước.
Vậy xu hướng đầu tư năm nay, những lĩnh vực nào sẽ nhận được sự quan tâm của các quỹ đầu tư, thưa ông Hoài?
Theo tôi thì vấn đề về y tế và giáo dục vẫn là những cái lĩnh vực.
Sẽ được các nhà đầu tư quan tâm.
Và tiếp theo thì các cái câu chuyện liên quan đến nhân sự và đến du lịch khách sạn.
Ở Việt Nam hiện nay cũng đang là cái quá trình phát triển tốt.
Và các cái nội dung số liên quan đến giải trí về game.
Cũng là một cái kênh đầu tư rất là tốt cho các nhà đầu tư sắp tới.
Và đặc biệt thì đều tất cả các cái lĩnh vực này thì cần phải có cái ứng dụng các cái công nghệ mới.
Như công nghệ AI hay là các công nghệ liên quan.
Thì khi mà các cái doanh nghiệp hay là các cái lĩnh vực tham gia các cái doanh nghiệp.
Doanh nghiệp tham gia các lĩnh vực này.
Có cái sử dụng các cái công nghệ mới, có công nghệ cao.
Thì sự góp vốn của các nhà đầu tư họ sẽ yên tâm hơn.
Vâng, thưa ông Cường, quan điểm của ông thế nào về xu hướng đầu tư trong thời gian tới?
Và đặc biệt là đối với Bestb cũng như là các quỹ đầu tư khác.
Thì trong thời gian tới thì các anh sẽ quan tâm tới những lĩnh vực gì ạ?
Cường rất là đồng ý với ý kiến của anh Hoài.
Thì cũng chia sẻ với các cái nhóm ngành mà thực sự là các quỹ cũng đang rất là khuyến khích để đầu tư.
Và thêm một.
Bổ sung một ý kiến nữa đó là.
Với các quỹ hiện nay thì đều mong muốn là.
Không những các doanh nghiệp đảm bảo cái tốc độ tăng trưởng nhanh.
Và cố gắng scale up để mà đảm bảo đúng các cái sự gọi là KPI.
Mà do các quỹ đưa ra để cho cái việc bảo toàn về vốn.
Cũng như là cái tăng trưởng về giá trị vốn cho các quỹ đầu tư.
Mà cái thứ hai nữa là còn hướng vào cái việc là bền vững cho cộng đồng.
Thì bền vững ở đây bám vào các cái tiêu chí như Cường nói là.
Từ chuyển đổi số đến chuyển đổi xanh.
Và làm thế nào mà phát triển được cân bằng trong môi trường.
Thì đấy cũng là các cái tiêu chí rất là quan trọng.
Mà các quỹ bây giờ cũng đã đặt ra cái chỉ tiêu cho các startup rồi.
Chứ không chỉ là bây giờ chỉ là nói để cho các bạn ấy hiểu.
Mà phải áp luôn cả KPI luôn cho các bạn ý.
Để các bạn ấy bám theo những cái chỉ tiêu đó để các bạn ấy có thể phát triển được.
Và đấy là những cái mà bản thân thì như quỹ của Cường, Bestb hay là bất kỳ các quỹ nào.
Thì bây giờ cũng đã đưa ra những cái bộ tiêu chí cho các start up.
Để mà giúp cho các bạn ấy hình dung rõ hơn con đường các bạn sẽ phải đi.
Và cố gắng làm thế nào tiệm cận gần với.
Những bộ tiêu chí mà thế giới chung đang áp dụng.
Đấy thì đấy là những cái mà chúng ta trên quan điểm ở đây là không phân biệt là đến từ quốc gia nào.
Chúng ta đều có một cái tiếng nói đồng thuận là cùng giúp cho hành tinh của chúng ta trở nên tốt đẹp hơn.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, năm 2024, Việt Nam tiếp tục là điểm đến hấp dẫn của dòng vốn đầu tư.
Vào công nghệ và đổi mới sáng tạo toàn cầu.
Nhờ kinh tế vĩ mô ổn định và hàng loạt chính sách hỗ trợ hoạt động đổi mới sáng tạo.
đang được phát triển
Được kiến tạo.
Tuy nhiên vẫn còn khoảng cách so với môi trường đầu tư tại các quốc gia dẫn đầu trong khu vực.
Việt Nam vẫn cần phải hoàn thiện hành lang pháp lý để thành lập quỹ đầu tư.
Cũng như giải ngân vốn đầu tư, xây dựng cơ chế cụ thể, điều chỉnh lại các quy định trồng chéo.
Để tạo ra hệ sinh thái đổi mới sáng tạo khởi nghiệp mang tầm vóc quốc tế.
Thu hút các nhà đầu tư, các doanh nghiệp tiềm năng trên thế giới.
Thưa quý vị, đến đây thì chương trình Kinh tế tuần của Truyền hình Nhân dân cũng xin được dừng lại.
Trân trọng cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.